Theo Cục Thú y vùng 7 cho biết, tả lợn châu Phi vẫn đang lây lan nhanh tại đồng bằng sông Cửu Long.
Và hiện tại thì toàn bộ 13 tỉnh thành phố trong khu vực vẫn còn xuất hiện dịch bệnh.
Cao nhất là tại Đồng Tháp, Vĩnh Long, Sóc Trăng, Cà Mau và thành phố Cần Thơ.
Tại thành phố Cần Thơ, tả lợn châu Phi đã xảy ra tại hơn 1.400 hộ chăn nuôi thuộc 73 xã phường.
Tổng số lợn mắc bệnh hơn 43 con.
Còn tại tỉnh Sóc Trăng, tính từ ngày khởi phát ổ dịch đầu tiên đến nay.
Tả lợn châu Phi đã xảy ra tại hơn 620 hộ thuộc 11 huyện, thị xã và thành phố.
Tổng số lợn tiêu hủy trên 16 con.
Sóc Trăng là địa phương xếp thứ tư ở khu vực bị thiệt hại do tả lợn châu Phi.
Sau các tỉnh Đồng Tháp, Vĩnh Long và thành phố Cần Thơ.